Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo.
Tuy mùa khô năm 2017 không khốc liệt như năm 2016, nhưng dòng chảy sông Mekong có thể thiếu hụt.
Dẫn đến hạn hán và xâm nhập mặn đến sớm ngay từ những tháng đầu năm 2017.
Trong đó, vụ mùa năm 2015-2016, vùng sản xuất nông nghiệp thủy sản thuộc hệ thống quản lộ Phụng Hiệp.
Ở các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, mặc dù bị thiệt hại nghiêm trọng hơn 1.500 hectare.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống người dân.
Nhưng nhờ diện tích vùng nuôi khôi phục theo mô hình nuôi thâm canh và bán thâm canh.
Nên năng suất sản lượng thu hoạch cả năm đạt và vượt kế hoạch.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2017.
Lượng mưa giảm, khả năng thấp hơn trung bình nhiều năm.
Mùa khô 2016-2017, tổng lượng dòng chảy sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ thiếu hụt so trung bình nhiều năm từ 15% đến 30%.
Do đó, các địa phương trong khu vực cần quan tâm công tác thủy lợi.
Sử dụng nguồn nước hợp lý cho sản xuất, nuôi trồng thủy sản.